thành phố hà nội đã tổ chức đại hội thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với chủ đề đoàn kết, sáng tạo, đổi mới, thi đua, xây dựng thủ đô văn minh hiện đại.
Năm năm qua, các phong trào thi đua yêu nước của thành phố luôn đổi mới về nội dung.
Phương thức tổ chức phong trào hướng về cơ sở và người lao động trực tiếp, bám sát nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Góp phần tích cực hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của thành phố.
Chuyển dịch cơ cấu, năng suất chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế được cải thiện.
Đóng góp gần 16% GDP, 18,5% thu ngân sách và 8,6% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Diện mạo đô thị ngày một hiện đại văn minh, đời sống của nhân dân ngày một cải thiện.
Tại đại hội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho tập thể Hội Cựu Thanh niên Xung phong thành phố Hà Nội đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.